Tiếp tục phiên họp thứ 5 với đa số đại biểu tán thành.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thông qua nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Về quy chế lập, thẩm tra, trình Quốc hội quyết định dự toán ngân sách nhà nước.
Phương án phân bổ ngân sách trung ương và phê chuẩn quyết toán ngân sách nhà nước.
Thay thế nghị quyết số 387 năm 2003 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 11.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Qua thảo luận, đa số ý kiến của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đánh giá cao.
Báo cáo tiếp thu, giải trình, chỉnh lý dự thảo nghị quyết.
Tuy nhiên, nhiều đại biểu đề nghị cần có những quy định cụ thể hơn nữa về trình tự.
Cơ chế phối hợp và triển khai giữa Ủy ban Tài chính ngân sách với Hội đồng dân tộc.
Và các ủy ban của Quốc hội trong trình tự lập và thẩm tra ngân sách cho các đối tượng.
Thuộc lĩnh vực giám sát của Hội đồng dân tộc và các ủy ban.
Phát biểu kết luận nội dung này, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển nhấn mạnh.
Trên cơ sở tán thành cao với nhiều nội dung được tiếp thu, thể hiện trong báo cáo giải trình.
Của Ủy ban Tài chính ngân sách và dự thảo nghị quyết, Ủy ban Thường vụ Quốc hội thống nhất.
Bỏ từ quy chế trong tên gọi của dự thảo nghị quyết.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã biểu quyết thông qua dự thảo nghị quyết và giao Ủy ban Tài chính Ngân sách.
Chủ trì phối hợp cùng Ủy ban pháp luật, Bộ Tài chính, Bộ Tư pháp và các cơ quan hữu quan.
Tiếp thu các ý kiến tại phiên thảo luận, hoàn chỉnh nghị quyết cả về nội dung và kỹ thuật văn bản.
Xin ý kiến Ủy ban Thường vụ Quốc hội một lần nữa trước khi trình Chủ tịch Quốc hội ký chứng thực.
Thời gian còn lại của phiên họp sáng nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về báo cáo của Chính phủ.
Về tình hình thực hiện nghị quyết 1052 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 13.
Ngày 24 tháng 10 năm 2015 về một số định hướng, nhiệm vụ và giải pháp thúc đẩy quá trình hội nhập kinh tế quốc tế.